Nhằm tăng cường hợp tác phát triển du lịch giữa các tỉnh trong vùng Việt Bắc.
Đồng thời tuyên truyền quảng bá về miền đất, con người, văn hóa, tiềm năng du lịch của các tỉnh trong vùng Việt Bắc.
Từ ngày 9 đến ngày 12 tháng 9, tại Tuyên Quang sẽ diễn ra chương trình phát triển du lịch qua những miền di sản Việt Bắc và lễ hội Thành Tuyên năm 2000.
Trong những ngày diễn ra chương trình phát triển du lịch qua những miền di sản Việt Bắc và lễ hội Thành Tuyên năm hai nghìn.
Sẽ diễn ra nhiều hoạt động phong phú hấp dẫn như đêm hội Thành Tuyên, trưng bày giới thiệu ẩm thực các dân tộc vùng núi phía Bắc.
Và lễ hội bia Hà Nội, Liên hoan văn hóa văn nghệ dân gian, Liên hoan ảnh nghệ thuật khu vực miền núi phía Bắc.
Cuộc thi Người đẹp xứ Tuyên, thi đấu các môn thể thao.
Hiện tỉnh Tuyên Quang đang chỉ đạo các sở ban ngành và các địa phương trong tỉnh tập trung thực hiện tốt công việc được giao.
Để chương trình phát triển du lịch qua những miền di sản Việt Bắc và lễ hội Thành Tuyên năm 2016 diễn ra thành công nhất.
Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Thái Nguyên, Lạng Sơn có nhiều nét tương đồng về văn hóa.
Do vậy, du lịch qua những miền di sản Việt Bắc không chỉ mang lại những thuận lợi trong mở rộng hợp tác, giao lưu, khai thác tiềm năng du lịch 6 tỉnh.
Mà còn giúp du khách được khám phá, chiêm ngưỡng vẻ đẹp dung dị của đất và người miền núi, những di tích danh thắng say lòng người.